Thực tế, thượng mã phong là hiện tượng đột tử khi đang quan hệ tình dục.
Bệnh gặp chủ yếu ở nam giới với hậu quả là tử vong nếu không được xử lý kịp thời.
Thượng Mã Phong có thể do một số vấn đề về sức khỏe gây ra.
Chẳng hạn như các bệnh về tim mạch, huyết áp cao, rối loạn chảy máu.
Và các yếu tố nguy cơ đột quỵ khác như mắc bệnh lý rối loạn chuyển hóa đái tháo đường, tăng mỡ máu.
Không chỉ có vậy, những trường hợp tâm lý căng thẳng, thể trạng yếu cũng có thể bị thượng mã phong.
Thượng Mã Phong còn do nguyên nhân của việc tích tụ các vấn đề sức khỏe lâu dài.
Như hút thuốc, huyết áp cao, chất béo và mức cholesterol cao.
Bệnh đái tháo đường được kiểm soát kém, bất thường về đông máu và bệnh tim.
Nguyên nhân của bệnh thượng mã phong.
Thượng mã phong chưa được xem là một trong căn bệnh thường gặp ở nam giới.
Vì nó rất ít khi xảy ra trong cuộc sống thường ngày.
Tuy nhiên, đây là một tình trạng rất nguy hiểm đến tính mạng.
Nên nam giới cần phòng tránh.
Trong đông y, chứng thoát khí dương là nguyên nhân hàng đầu khiến nam giới bị bất tỉnh.
Hoặc đột tử trong khi quan hệ tình dục.
Nếu nam giới có thể trạng cơ thể yếu.
Mà cố tình quan hệ có thể dẫn tới chứng thoát khí dương, chân tay lạnh.
Theo y học hiện đại, hiện tượng thượng mã phong được coi là cơ chế tự bảo vệ cơ thể.
Ở nam giới khi đang mệt mỏi, suy nhược, stress kéo dài nhưng vẫn quan hệ tình dục.
Quan hệ tình dục được xem là một giải pháp giải tỏa căng thẳng.
Mệt mỏi mà rất nhiều nam giới lựa chọn.
Tuy nhiên, khi cơ thể nam giới đang ở mức thể trạng yếu mà vẫn quan hệ tình dục.
Sẽ khiến hệ thần kinh bị hưng phấn, kích thích quá mức.
Điều này khiến não bộ tiết ra một chất làm kìm hãm lại tình trạng hưng phấn này.
Với cơ chế gây ức chế, dừng mọi hoạt động trên cơ thể nam giới dẫn đến bất tỉnh.
Triệu chứng của bệnh thượng mã phong.
Biểu hiện lâm sàng của chứng thượng mã phong này thường gặp khi giao hợp người đàn ông lên cực khoái.
Hoặc sau khi xuất tinh thì xuất hiện trạng thái bất tỉnh.
Chân tay lạnh, toát mồ hôi, thở nhanh, nông.
Nếu không cấp cứu kịp thời, người bệnh sẽ tắc thở.
Nam giới bị mắc bệnh thượng mã phong thường có những triệu chứng như.
Người đột biến biến sắc, mặt trắng bệch, hơi thở nhanh, gấp và ngắn.
Toàn thân toát mồ hôi vật vã như đang tắm, chân tay lạnh toát, co giật.
Những trường hợp dễ mắc chứng thợ mã phong.
Những nam giới lâu ngày không gặp vợ hoặc bạn gái, vợ chồng mới cưới.
Nam giới có thể trạng cơ thể yếu khi quan hệ mà bị căng thẳng hoặc quan hệ quá nhiều.
Để đề phòng thượng mã phong, các bác sĩ khuyến cáo.
Không quan hệ tình dục khi đang điều trị bệnh lý về tim mạch.
Như tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim.
Cần phải hạn chế quan hệ mạnh khiến cơ thể hưng phấn quá mức.
Tốt nhất, nam giới nên hạn chế quan hệ tình dục nhiều lần trong một thời gian ngắn.
Hay khi cơ thể không đáp ứng đủ sức khỏe như.
Đang mệt mỏi, căng thẳng, suy nhược cơ thể sau khi uống nhiều rượu bia.
Khi đang quan hệ tình dục, nữ giới thấy nam giới có biểu hiện lâm sàng như trên.
Thì không được hoảng hốt, cần bình tĩnh để xử trí như sau.
Giữ nguyên tư thế, hà hơi thổi khí vào miệng nam giới.
Sau đó, dùng tay bấm thật mạnh vào đầu xương cùng cụt.
Gần hậu môn, nếu có vật nhọn thì càng tốt.
Hoặc điểm giữa gốc dương vật và hậu môn.
Sau đó ấn mạnh vào huyệt nhân trung ở môi trên.
Tiếp tục dùng vật tù sắc nhọn châm vào 10 đầu ngón tay.
Và hô hấp nhân tạo, ép tim ngoài lồng ngực nếu biết làm.
Sau đó gọi người xung quanh đến cấp cứu, đưa đi cấp cứu.
Hoặc gọi cấp cứu 115.
Một cuộc khảo sát ở Mỹ cho thấy.
Những người đàn ông có quan hệ bừa bãi hay ngoại tình.
Dễ bị đột tử trên giường hơn so với những người chung thủy một bạn tình.
Và giữ mối quan hệ lâu dài.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Từ tháng 1 năm 2012 đã có hơn 5.590 người chết do các biến chứng tim mạch.
Đồng thời, thống kê cũng cho thấy 75% những người chết.
Trong lúc quan hệ tình dục là đàn ông ngoại tình.
Ngoại tình không chỉ là nguyên nhân khiến các gia đình tan vỡ.
Con cái bơ vơ mà còn tác động đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Các nhà khoa học đã đưa ra những chứng cứ thuyết phục.
Về những biến chứng gây ra do ngoại tình từ các nghiên cứu dưới đây.
Nghiên cứu khoa học đăng trên tạp chí Y học tình dục khảo sát trên 800 người.
Trong số này, 308 người thừa nhận đã lừa dối bạn đời.
Và 493 người đang trong mối quan hệ mở, tức hẹn hò, quan hệ với nhiều người một lúc.
Mục đích ban đầu của các nhà nghiên cứu là xác định thói quen tình dục của những người tham gia.
Tuy nhiên, kết quả nghiên cứu lại cho thấy hai điều liên quan.
Những người ngoại tình thường không sử dụng các biện pháp bảo vệ mỗi khi quan hệ.
Và rất hiếm khi tiến hành các xét nghiệm về bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Như vậy, với những người ngoại tình, khả năng mắc các bệnh tình dục rất cao.
Nhưng rất ít có cơ hội chữa khỏi.
Một nghiên cứu tương tự cũng đăng trên tạp chí Y học tình dục giải thích.
Lý do vì sao tỷ lệ đàn ông ngoại tình bị gãy hàng nhiều hơn những người sống chung thủy.
Các nhà nghiên cứu nói rằng việc ngoại tình thường diễn ra lén lút.
Đặc biệt tỷ lệ ngoại tình ở những nơi công cộng như văn phòng, trên xe hơi cao hơn hẳn.
Không gian chật hẹp khiến đàn ông bị ức chế, gò bó, dễ dẫn đến việc gãy của quý.
Đại học Florence ở Ý cũng đã đưa ra một nghiên cứu về chứng thượng mã phong.
Hay còn gọi là phạm phòng, đột tử trên giường của đàn ông.
Theo thống kê, những người đàn ông có quan hệ ngoài hôn nhân nhiều.
Dễ bị trụy tim mạch dẫn đến chứng đột tử.
Các nhà khoa học giải thích rằng việc đột tử của đàn ông khi ngoại tình.
Bắt nguồn từ tâm lý căng thẳng, lo sợ và cảm giác tội lỗi.
Từ đó gây ra các chứng trụy tim mạch, đột tử.
Các chuyên gia khuyên mọi người nên sống một cuộc sống lành mạnh.
Một vợ một chồng và hôn nhân bền vững để tránh các hậu quả tâm lý và sức khỏe.